Nguyễn Ngô Tuyên điều khiển xe mô tô chở theo một thùng bìa cát tông có dấu hiệu nghi vấn vi phạm pháp luật.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì Tuyên nhảy xuống xe và bỏ chạy.
Quá trình kiểm tra, phát hiện bên trong thùng bìa cát tông có 197 khối hình trụ tròn.
Một đầu hình trụ được bịt kín, một đầu trụ tròn được gắn một sợi dây dẫn bằng ni lông màu trắng.
Có cân nặng là 52,1 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Ngô Tuyên.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu phục vụ cho việc chế tạo sản xuất pháo nổ.
Thiếu tiền thì là em có lên mạng TikTok em tìm hiểu cách làm pháo.
Em mua đồ làm pháo về, em đặt một người trên TikTok về.
Xong về em tìm hiểu xem ở trên mạng là.
Em tự chế ra pháo là có nhu cầu bán cho những người sử dụng.
Đây là một góc nhỏ nơi thiếu niên 14 tuổi.
Ở phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc tự chế tạo pháo nổ.
Thuốc pháo, lưu huỳnh, bột than là những vật dụng có liên quan để sản xuất pháo.
Thiếu niên khai nhận những nguyên liệu trên là đặt mua ở trên mạng.
Cách làm pháo cũng đặt từ trên mạng internet.
Khi bị lực lượng công an Vĩnh Yên phát hiện.
Thiếu niên này đang mang 37 quả pháo nổ tự chế đã hoàn thiện đi bán và cho bạn bè sử dụng.
Thực trạng xã hội hiện nay là các.
Thanh thiếu niên, nhất là học sinh cấp 2.
Qua nghiên cứu trên mạng xã hội thì các cháu là thường là tìm cách để chế tạo pháo nổ.
Bằng những cái vật dụng hiện có, chẳng hạn như là sách vở, bìa.
Và cũng thông qua mạng xã hội là các cháu là thường mua các cái thuốc pháo trên mạng về.
Để là tự chế biến thủ công pháo.
Sau đó là một là các cháu sử dụng, hai là các cháu là bán hoặc cho các bạn bè vật liệu để sử dụng.
Để chế tạo pháo nổ.
Thường là những cái vật liệu là thường là dễ gây cháy nổ.
Nên là sản xuất ở trong cái điều kiện thủ công ấy.
Thì rất là nguy hiểm cho gia đình và những người xung quanh.
Trường hợp tự chế pháo nổ như thiếu niên trên không phải là cá biệt.
Điều đáng nói, thiếu niên này cũng đã tự nhận thức được hành vi tự chế tạo pháo nổ.
Có thể gây nguy hiểm cho bản thân và gia đình.
Nhưng em vẫn liều lĩnh để thực hiện. Cháu học làm pháo ở trên mạng TikTok thứ, xong bắt đầu làm để bán kiếm tiền 5.000 quả, quả to 8.000. Từ đầu cháu biết làm này nguy hiểm nhưng.
Trước đó đã có một sự việc đau lòng xảy ra với các em nhỏ ở tỉnh Đắk Lắk.
Một em trong nhóm lên mạng xã hội đặt mua các chất hóa.
Học và học.
Cách chế tạo pháo để bán.
Sau đó em này rủ năm bạn khác cùng đến nhà để chế tạo pháo nổ.
Quá trình chế tạo, một ít chất hóa học rơi vãi ra ngoài.
Nên một em đã dùng bật lửa đốt.
Sau đó, ngọn lửa cháy lan đến khu vực trộn thuốc gây ra tiếng nổ lớn.
Hậu quả một em tử vong tại chỗ.
Một em tử vong tại bệnh viện.
Hai em bị thương nặng.
Còn hai em thời điểm này đi ra ngoài nên không bị thương tích.
Đây là một.
Cái tai nạn thương tâm.
Và cũng một lời cảnh báo sâu sắc đến.
Gia đình học sinh.
Đến các trường học.
Sau cái vụ việc này.
Thì phòng đã tham mưu với Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành công văn để chỉ đạo các đơn vị trường học.
Trong đó kể cả các trường trung học phổ thông.
trung tâm giáo dục nghề nghiệp giáo dục thường xuyên
Và các trường học.
Trung học cơ sở, tiểu học trên địa bàn.
Để làm sao là không có những cái tai nạn thương tâm xảy ra nữa.
Những hành vi mua bán, tàng trữ, chế tạo, sử dụng pháo nổ là vi phạm pháp luật.
Đặc biệt, những hành vi vi phạm này không chỉ đối mặt với những hình phạt nghiêm khắc.
Mà còn có thể trả giá bằng sức khỏe, tính mạng của chính bản thân.
Đồng thời để lại nỗi đau và gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Trong dịp Tết Nguyên Đán thì cũng đang trong đợt cao điểm.
Thì công an thành phố.
Của.
Cũng đã ra quân và đẩy mạnh công tác là rà soát và kiểm soát cái việc là mua bán pháo nổ.
Và hay sản xuất, tàng trữ pháo nổ để ngăn cản kịp thời các cái hành vi này diễn ra.
Cũng gần đến thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến chế tạo, sản xuất, mua bán.
Sử dụng pháo trái phép dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe.
Tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Pháo tự chế này thì khi sản xuất thì nó tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Dẫn đến như là gây nổ, gây thương tích cho người sản xuất.
Và gây cháy thiệt hại tài sản của người dân.
Qua đây thì công an huyện Lâm Thao cũng đưa ra cảnh báo đối với người dân.
Là tuyệt đối không sử dụng đối với loại pháo tự chế không do nhà nước sản xuất.
Và những loại pháo thuộc danh mục hàng hóa bị cấm.
Ngoài ra thì khuyến cáo người dân là tích cực tố giác tội phạm.
Và những đối tượng có hành vi là buôn bán sản xuất pháo tự chế trên địa bàn.
Để lực lượng công an có thể đấu tranh xử lý kịp thời.
Người dân tuyệt đối không tự ý chế tạo pháo nổ gây nguy hại cho bản thân và xã hội.
Cùng với đó, các bậc phụ huynh và nhà trường.
Cần tuyên truyền giáo dục học sinh chấp hành quy định của pháp luật.
Không sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép pháo.
Đặc biệt là tuyệt đối không tự chế pháo nổ.
Hành vi này không chỉ vi phạm pháp luật.
Mà còn có thể xảy ra hậu quả gây thương tật cho chính bản thân mình.